Theo tin từ Bộ Ngoại giao, nhận được tin nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần, lãnh đạo các nước Trung Quốc, Lào, Campuchia đã gửi điện chia buồn tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, nhân dân Việt Nam và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong điện chia buồn gửi tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thay mặt Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chính phủ Trung Quốc, nhân dân Trung Quốc và với danh nghĩa cá nhân xin bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười. Xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình ông.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là lãnh đạo tiền bối kiệt xuất của Việt Nam, đã cống hiến cả đời cho sự nghiệp đổi mới và xây dựng.